Nhận lời mời của chính phủ Nhật Bản, hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ đăng quang của nhà vua Nhật Bản Naruhito tại Tokyo, Nhật Bản.
Nhà vua Nhật Bản được coi là biểu tượng của đất nước và là sự đoàn kết toàn dân của Nhật Bản.
Lễ đăng quang của nhà vua Naruhito được tổ chức trang trọng với sự tham dự đông đảo khách mời trong và ngoài nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản dự lễ đăng quang của nhà vua Nhật Bản Naruhito, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo một số địa phương, tổ chức của Nhật Bản.
Tiếp ông Yuji Kuroiwa, thống đốc tỉnh Kanagawa, Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời thăm hỏi tới người dân Nhật Bản vùng bị nạn do cơn bão Hagibis gây ra.
Bày tỏ cảm ơn những tình cảm mà chính quyền và nhân dân Kanagawa dành cho Việt Nam, đánh giá cao nỗ lực của thống đốc Yuji Kuroiwa và chính quyền tỉnh.
Trong thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa tỉnh Kanagawa với Việt Nam qua những sáng kiến hoạt động thực chất.
Chiều cùng ngày, tiếp ông Okada Naotoshi, Chủ tịch Tổng Giám đốc báo Nikkei.
Thủ tướng đề nghị báo Nikkei.
Tiếp tục thường xuyên, nhanh chóng mang tới cho bạn đọc Nhật Bản thông tin cập nhật về tình hình kinh tế Việt Nam.
Cũng như những nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Qua đó tích cực góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch Tổng giám đốc báo Nikkei Okada Naotoshi bày tỏ nguyện vọng tiếp tục được đón lãnh đạo Việt Nam.
Tới dự hội nghị tương lai châu Á trong năm 2020, thông tin đến Thủ tướng về sự quan tâm rất cao của cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản.
Về hợp tác kinh tế với Việt Nam trong thời gian tới và khẳng định báo Nikkei mong muốn tiếp tục đóng góp.
Vào việc tăng cường quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chiều 22 tháng 10, Thủ tướng đã tiếp ông Masayoshi Son, Tổng Giám đốc Tập đoàn SoftBank.
Tập đoàn đầu tư tài chính lớn nhất Nhật Bản với phạm vi đầu tư kinh doanh trên toàn thế giới.
Quỹ tầm nhìn SoftBank hiện đang đầu tư tới 100 tỷ đô la Mỹ để giúp các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Và tạo nên các ngành công nghiệp dịch vụ mới.
Thủ tướng hoan nghênh việc SoftBank mở rộng đầu tư vào Việt Nam.
Một quốc gia đang có môi trường kinh doanh ngày càng được cải thiện và đã đạt được những thành tích.
Hết sức ấn tượng về kinh tế, là quốc gia tăng trưởng mạnh mẽ nhất trong khu vực và trên thế giới.